Luân chuyển cán bộ ở cấp huyện và cấp cơ sở đang gặp nhiều khó khăn bởi nhiều lý do khác nhau. Huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên là một trong những nơi như vậy.
Đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng là người duy nhất được luân chuyển từ xã lên huyện.
Dù đã có bằng thạc sĩ, nhưng khi luân chuyển lên huyện, đồng chí vẫn không khỏi gặp phải những bỡ ngỡ trong công việc.
Khó khăn chính là nó khác.
Công việc thực hiện nhiệm vụ nó khác hẳn so với trước đây.
Trước đây với cái nhiệm vụ là lãnh đạo ở địa phương thì còn có những cái mang tính bao quát chung.
Tuy nhiên là khi mà thực hiện cái nhiệm vụ ở phòng chuyên môn cấp huyện thì tập trung vào một lĩnh vực chuyên môn nhất định.
Cần cái sự chuyên môn sâu, đòi hỏi cái sự nghiên cứu thật bài bản và phải thật sự khoa học.
Trình độ, năng lực của cán bộ là một trong những khó khăn trong công tác luân chuyển cán bộ.
Nhất là luân chuyển lên cấp cao hơn.
Năm 2016, Định Hóa luân chuyển 5 đồng chí từ huyện về xã, phường, thị trấn công tác.
Năm đồng chí được luân chuyển từ ngành này sang ngành khác.
Ba đồng chí được luân chuyển từ tỉnh về huyện nhưng chỉ có một đồng chí từ xã lên huyện.
Từ đầu năm 2017 đến nay thì chưa luân chuyển được một ai theo như chỉ tiêu đề ra.
Cấp huyện thì xuống xã thì dễ hơn, nhưng cấp xã lên huyện là một cái khó.
Cái việc đào tạo.
Cán bộ từ trước đối cấp xã là hầu như là ở cái mức độ trình độ thấp.
Có những đồng chí từ bầu trở lên có khi là chưa học cái gì, chỉ học hết lớp 12.
Sau đó đi vào chúng ta mới bắt đầu mới bổ sung đi học, mới đi đào tạo.
Thế vừa học vừa đào tạo nên là cái tiêu chí để cho chúng ta về kiến thức thì nó có hạn chế.
Con số cán bộ được luân chuyển gần đây đã cho thấy những vướng mắc cần tháo gỡ.
Một trong những cái khó đó là biên chế, chính sách cán bộ.
Khi cử cán bộ luân chuyển trong nhiệm kỳ 3 năm, cơ quan phải kiện toàn lại bộ máy.
Cán bộ quay về sau khi hoàn thành nhiệm kỳ luân chuyển khiến bộ máy trở thành dư thừa lãnh đạo.
Vi phạm quy định về công tác cán bộ khiến nhiều nơi rơi vào tình trạng một trưởng, ba phó.
Bên cạnh đó, huyện ủy cũng chưa xây dựng được kế hoạch luân chuyển cán bộ chung cho toàn huyện.
Một số cấp ủy trong huyện chưa thật sự chú trọng đến công tác cán bộ.
Thiếu những biện pháp và cách thức tiến hành cụ thể.
Chưa quan tâm thực hiện tốt công tác quy hoạch cán bộ, nhận thức về quy hoạch cán bộ còn hạn chế.
Vì vậy khi tiến hành bổ nhiệm, giới thiệu cán bộ thuộc địa phương, đơn vị mình quản lý.
Có xã làm chưa đúng quy hoạch nên việc luân chuyển còn gặp nhiều khó khăn.
Là cái việc luân chuyển của chúng ta thì tùy theo cái vị trí công việc.
Mà bố trí sắp xếp nhân lực của từng chức danh một.
Khi cần thiết thì chúng ta luân chuyển chứ.

Theo quy định 30% là đối với cấp huyện là phải 30%, cấp xã là phải 10%.
Như vậy thì hơi cứng nhắc.
Theo Nghị định số 24/2010 NDCP ngày 15 tháng 3 năm 2010 của Chính phủ.
Quy định về tuyển dụng, sử dụng và quản lý công chức.
Thì công chức cấp xã khó đủ điều kiện về tuổi, trình độ, năm công tác để trở thành công chức cấp huyện.
Sự phân biệt về chế độ.
Chính sách giữa công chức xã và huyện khiến việc luân chuyển cán bộ từ xã lên huyện thời gian qua hầu như không thực hiện được.
Tôi cho rằng là nếu như về cái phân cấp thì đến nay cũng chưa rõ ràng.
Đối với công chức xã, công chức huyện đều là công chức.
Về các chức danh ngạch bậc có thể như nhau nhưng mà gọi là công chức xã.
Nơi công chức huyện cho nên nó có một cái khó khăn riêng có.
Vì phân cấp phân nhiệm cho nên chính vì đó cũng là rất là khó khăn cho cái việc luân chuyển cán bộ.
Mà đặc biệt là cái luân chuyển giữa các xã, đánh cùng các xã với các xã, bây giờ chúng cả huyện tôi cũng chưa làm được.
Để tháo gỡ những khó khăn thì cũng đề nghị với Trung ương, đề nghị với tỉnh là cũng có những cái cơ chính sách.
Vậy có chung thì có thể cụ thể chung nhưng mà phải có chính sách đặc thù.
Như vậy, để công tác luân chuyển cán bộ được thực hiện hiệu quả.
Theo kiến nghị của những người trong cuộc thì cần tránh sự phân biệt tiêu chuẩn công chức.
Nên quy định chỉ có một hạng công chức, tiêu chuẩn đầu vào của công chức xã và huyện như nhau.
Phân bổ biên chế cho cấp huyện cùng với công tác quy hoạch cán bộ bài bản, dài hơi, đảm bảo hợp lý.
Làm được điều này sẽ tháo gỡ được tình trạng cán bộ luân chuyển gây xáo trộn về bộ máy.
Phá vỡ quy hoạch cán bộ của địa phương hoặc lúng túng trong xử lý khoảng trống về nhân sự và biên chế.